Một tuần nay, giá thịt lợn hơi đã giảm nhiệt, giúp giá bán thịt thành phẩm cũng hạ từ 10.000 đến 15.000 đồng.
Thế nhưng sức mua vẫn còn rất kém.
Tiếp đà giảm, giá thịt lợn hơi cuối tuần hạ thêm 3 đến 5 đồng mỗi kg.
Hiện thịt lợn đã giảm bình quân 10 đồng một kg so với thời điểm tăng kỷ lục.
Về mức 82 đến 85 đồng một kg.
Tại một số địa phương khu vực miền Bắc, giá xuống dưới mức 80.000 đồng một kg như tại Thái Nguyên, Vĩnh Phúc.
Giá thịt hơi hạ nhiệt giúp giá bán thịt thành phẩm cũng giảm theo tại các chợ dân sinh, nhưng mỗi nơi một giá.
Thịt giảm giá song sức mua của người dân chưa tăng do lo ngại giá vẫn cao.
Còn tại kênh siêu thị, giá thịt cũng bắt đầu hạ nhiệt so với trước.
Bộ Công Thương tính toán, lượng thịt thiếu từ nay tới Tết và sau Tết khoảng 200.000 tấn.
Cơ quan này và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ cho phép các doanh nghiệp nhập khẩu thêm khoảng 100.000 tấn thịt tới hết quý 1.
Từ các quốc gia có quan hệ thương mại với Việt Nam để bảo đảm đủ cung thịt trong nước.